Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất trong mỗi bản tin.
Và trong bản tin 113 online ngày hôm nay, thông tin đầu tiên mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị đó là thông tin về một vụ cháy lớn vừa mới xảy ra.
Tại công ty cổ phần vật liệu xây dựng và xuất nhập khẩu Hồng Hà có địa chỉ tại số 109 đường Trường Trinh, Hà Nội.
Đám cháy này xuất phát từ kho gỗ và để biết thêm thông tin chi tiết về đám cháy này.
Chúng tôi đã liên lạc với phóng viên Hoàng Việt hiện đang có mặt tại hiện trường. Xin mời phóng viên Hoàng Việt.
Kính chào quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại địa chỉ 109 đường Trường Chinh, thành phố Hà Nội.
Đây là trụ sở của công ty cổ phần vật liệu xây dựng và xuất nhập khẩu Hồng Hà.
Theo những người dân chứng kiến thì đám cháy tại công ty này bùng phát từ khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay.
Và đến hiện nay thì công tác chữa cháy vẫn đang được tiếp tục.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chúng tôi, việc khống chế đám cháy.
Là tương đối khó khăn do khu vực bùng phát đám cháy xuất hiện từ xưởng chứa gỗ.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy thì hiện nay có nhiều xe tiếp nước đã tiếp cận vào trụ sở của công ty này.
Tuy nhiên thì việc điều tiết các lực lượng ở khu vực hiện trường tương đối là khó khăn.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ bùng phát nhưng hiện nay thì đám cháy vẫn có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Việc chữa cháy trong cái thời điểm nắng nóng như thế này là tương đối khó khăn.
Và ngay sau đây thì chúng tôi sẽ cùng phỏng vấn một người dân để xem cái việc chứng kiến của người ta tại hiện trường.
Họ sẽ phản ánh những gì tại khu vực hiện trường.
Anh ơi, anh làm ơn cho biết là cái đám cháy này thì anh.
Tôi mới đến thì.
Vâng, thưa các bạn.
Hiện nay thì ghi nhận tại khu vực hiện trường cũng chưa có những thông tin cụ thể.
Bởi toàn bộ nhà máy đã được phong tỏa để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục thông tin về vụ việc này trong những bản tin tiếp theo.